Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên trong thời gian vừa qua đã xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng, bốc đầu xe, gây mất an ninh trật tự, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Công an tỉnh đã triển khai các biện pháp phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đây là hình ảnh một nhóm thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng, đi bằng một bánh bốc đầu xe trên tuyến đường Thái Nguyên, Chợ Mới, gây mất an ninh trật tự.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã nhanh chóng xác minh vụ việc, thu thập tài liệu chứng cứ điều tra và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Còn đây là ba trường hợp thanh thiếu niên bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính số tiền hơn 5 triệu đồng về hành vi bốc đầu xe mô tô đi ngược chiều, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tại cơ quan công an, các trường hợp này đã thừa nhận hành vi bốc đầu xe, quay lại hình ảnh video clip, sau đó đăng lên mạng xã hội.
Trên thực tế thì chúng tôi thấy rằng là có nhiều cái đối tượng là thanh thiếu niên, thậm chí là chưa đủ tuổi cũng đã tiến hành, cũng đã thực hiện nhiều cái hành vi vi phạm.
Các cháu thì nhận thức nó chưa được đầy đủ.
Nhiều trường hợp thì các cháu là tự bạn bè của mình, thậm chí là tự mình đăng tải lên các trang mạng xã hội.
Với cái mục đích chính là.
Quảng bá cho những người khác biết được là mình thực hiện cái hành vi đó.
Trong các vụ bốc đầu xe, lạng lách, đánh võng được lực lượng công an xác minh làm rõ thời gian qua.
Đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên chơi bời lêu lồng, thậm chí là bỏ học.
Các đối tượng thường xuyên tụ tập, thực hiện hành vi vi phạm, gây mất an ninh trật tự, mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Thông qua việc là căn cứ vào những cái video clip hình ảnh.
Do cá nhân tổ chức cung cấp thì cơ quan chức năng sẽ tiến hành xử phạt vi phạm hành chính theo đúng quy định của pháp luật.
Cái việc đó thì sẽ giúp cho các cơ quan chức năng làm tốt công tác quản lý nhà nước.
Góp phần là nâng cao được cái nhận thức và ý thức của người tham gia giao thông.
Để chủ động ngăn chặn các hành vi vi phạm trên tuyến giao thông.
Nhất là các hành vi lạng lách đánh võng, bốc đầu xe mô tô.
lực lượng cải sát xã hội sẽ đảm bảo các hành vi vi phạm trên tuyến giao thông
Cảnh sát 113, cảnh sát cơ động tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Qua đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho các gia đình cần phải quan tâm.
Quản lý chặt chẽ con em của mình, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.